Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện và bắt giữ nhiều xe khách vận chuyển hàng nhập lậu, hàng không rõ nguồn gốc, trong đó chủ yếu là thuốc lá và mỹ phẩm.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều phương tiện xe khách vận chuyển hàng cấm, hàng không rõ nguồn gốc như xe ô tô khách biển kiểm soát 81B 01185 có chở 270 bao thuốc lá ngoại nhập.
Xe ô tô khách biển kiểm soát 81B 00326 đang vận chuyển 15 thùng mỹ phẩm các loại không rõ nguồn gốc. Đặc biệt, xe ô tô khách biển kiểm soát 98B 02168 có vận chuyển hai kiện hàng bên ngoài có để chữ đồ thờ cúng, nhưng qua kiểm tra phát hiện bên trong đựng 1.000 bao thuốc lá ba số 5 nhập lậu.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tiến hành tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.